Mặc dù đã có yêu cầu từ chính quyền địa phương về việc đeo khẩu trang tại các khu vực công cộng và khi đi ra đường.
Tuy nhiên đến nay thì đã có tới hơn 20 trường hợp ở quận Hoàn Kiếm bị xử phạt vì không đeo khẩu trang khi đi ra đường.
Riêng trong sáng ngày 30 tháng 3 tại ngã tư Lê Thái Tổ, Tràng Thi, lực lượng công an đã phát hiện 4 trường hợp đi xe máy cố tình không đeo khẩu trang.
Mỗi người bị phạt với số tiền 200.000 đồng. Ngoài ra còn nhiều trường hợp đi xe đạp, đi bộ quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm không đeo khẩu trang.
Khi bị phát hiện thì những người này đã bỏ chạy. Việc không đeo khẩu trang không chỉ có nguy cơ cho bản thân mà còn đe dọa tới sức khỏe của những người tại nơi công cộng.
Trong thời gian tới thì lực lượng chức năng sẽ tiếp tục kiểm tra và sẽ xử lý nghiêm đối với các hành vi này.